Hôm nay 27 tháng 4, phiên tòa phúc thẩm vụ án sai phạm xảy ra tại Ocean Bank tiếp tục ngày làm việc thứ bảy.
Trong phần tự bào chữa của mình trong phiên xử chiều nay, bị cáo Nguyễn Xuân Sơn.
Cựu Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương Ocean Bank tiếp tục kêu oan.
Mong được khắc phục hậu quả để thoát án tử hình do tòa cấp sơ thẩm tuyên.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao đề nghị giữ nguyên.
Trình bày trước tòa trong phần tự bào chữa của mình, bị cáo Nguyễn Xuân Sơn thừa nhận.
Bản thân chỉ phạm tội cố ý làm trái và tiếp tục kêu oan về các tội tham ô và lạm dụng chức vụ.
Tòa sơ thẩm kết luận ông ta chiếm đoạt 69 tỷ đồng là chưa phù hợp.
Vì việc chi toàn bộ khoản tiền đó để chăm sóc khách hàng là theo chủ trương chi lãi ngoài của Hà Văn Thắm.
Bị cáo này mong muốn hội đồng xét xử xem xét đúng tội danh để đưa ra phán quyết phù hợp.
Nguyễn Xuân Sơn kiến nghị trong trường hợp hội đồng xét xử tòa phúc thẩm.
Vẫn kết tội bị cáo tham ô và lạm dụng chức vụ.
Ông ta nguyện dùng nhiều tài sản của bản thân và gia đình khoảng hơn 40 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Trước đó khi luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã đề nghị hội đồng xét xử bác kháng cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Tuyên y án tử hình đối với Nguyễn Xuân Sơn về các tội tham ô, cố ý làm trái và lạm dụng chức vụ.
Phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án Ocean Bank sẽ tiếp tục sau ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.